Chung quanh vấn đề tăng giá điện. Ngày 20 tháng 3, Bộ Công Thương công bố quyết định điều chỉnh giá bán lẻ điện bình quân năm 2000.
Chính thức từ ngày 20 tháng 3 lên mức giá mới là 8,36% so với mức giá bán lẻ điện bình quân hiện hành.
Theo các chuyên gia thì việc tăng giá điện sẽ gây tác động rất lớn đến mọi mặt của đời sống xã hội.
Hoạt động sản xuất tiêu dùng của người dân và doanh nghiệp.
Và điều này thì đòi hỏi cần phải có những giải pháp kịp thời, hợp lý nhằm hạn chế tác động tiêu cực.
Kiểm soát tốt lạm phát và tạo điều kiện để kinh tế tiếp tục phát triển bền vững.
Liên quan đến vấn đề giá điện bình quân tăng thêm 8,36% từ ngày 20 tháng 3.
Trên báo Sài Gòn Giải phóng số ra ngày hôm nay nhận định EVN cần minh bạch chi phí đầu vào.
Giải thích về lý do cũng như là cơ sở để tăng giá điện lần này, Bộ Công Thương cho biết.
Việc điều chỉnh giá bán điện là thực hiện theo nghị quyết số 24.
QĐ-TTg ngày 30 tháng 6 năm 2017 của Thủ tướng Chính phủ.
Về cơ chế điều chỉnh mức giá bán lẻ điện bình quân.
Chi phí đầu vào để tính toán giá bán điện được tính theo thông số đầu vào của tất cả các khâu.
Trong đó thì yếu tố quyết định điều chỉnh giá điện là giá nhiên liệu đầu vào.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng Bộ Công Thương và EVN thì cần phải làm rõ hơn chi phí đầu vào của giá điện.
Có sự công khai minh bạch, chi ly các khoản có liên quan đến chi phí đầu vào của 1 kWh điện.
Để người dân cũng như là doanh nghiệp có thể giám sát và cùng tham gia tính toán.
Trong khi đó, mục vấn đề hôm nay.
Trên báo Tuổi Trẻ thì bình luận về việc giảm người để tăng lương.
Cải cách tiền lương dự kiến sẽ bắt đầu thực hiện vào năm 2021.
Thiết kế bảng lương theo chức vụ, chức danh và vị trí việc làm.
Ngoài ra thì những địa phương có khả năng cân đối ngân sách như là Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Quảng Ninh, Đà Nẵng sẽ được tự quyết tiền lương cho công chức.
Viên chức cao hơn 0,8 lần so với mức quy định.
Đây là xu hướng hiện đại khác so với trước.
Và đương nhiên là việc quay lại lương chức vụ thì sẽ giống các lần cải cách năm 1900.
Năm 1985, nhưng mà ở mức độ cao hơn.
Loay hoay với bài toán giao thông tĩnh là nhan đề bài viết rất đáng chú ý.
Được đăng tải trên báo Thời Nay, số ra ngày hôm nay.
Do mới chỉ đáp ứng được khoảng 8 đến 10% nhu cầu gửi xe của người dân.
Nhiều năm nay Hà Nội vẫn chưa thể dẹp bỏ các bãi đỗ xe tạm thời.
Thậm chí là mới đây còn có đề xuất sửa luật để tiếp tục tận dụng các gầm cầu làm bãi đỗ xe.
Các chuyên gia giao thông thì cho rằng đây không thể là giải pháp dài hạn.
Cho bài toán giao thông.
Khi mà tiềm ẩn quá nhiều nguy cơ gây mất an toàn.
Về đề xuất duy trì một số điểm trông giữ phương tiện dưới khu vực gầm cầu.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội, Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Việc tiếp tục cho phép sử dụng gầm cầu vượt để làm điểm trông giữ xe.
Theo đề nghị của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội là không có cơ sở pháp lý.
Trong khi đó, báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết.
Thử nghiệm trí tuệ nhân tạo chữa ung thư, cơ hội sống cho hàng nghìn bệnh nhân.
Sau thời gian thử nghiệm ứng dụng trí tuệ nhân tạo điều trị ung thư.
Tại một số bệnh viện ở Việt Nam, kết quả bước đầu cho thấy khá là khả quan.
Hội đồng của Bộ Y tế về xem xét phần mềm ứng dụng trong tư vấn hỗ trợ.
Điều trị ung thư tại Việt Nam khuyến nghị các cơ sở khám bệnh.
Chữa bệnh ở nước ta có thể sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Trong lựa chọn phác đồ điều trị ung thư.
Và điều này thì đã mở ra cơ hội sống cho hàng nghìn bệnh nhân ung thư.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên báo Lao động.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 sẽ diễn ra trong 3 ngày.
là từ ngày hai mươi năm đến ngày hai mươi bảy tháng sáu năm hai nghìn mười chín
Là thông tin được đăng tải trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay.
Theo quy chế thì để xét công nhận tốt nghiệp, thí sinh trung học phổ thông.
Phải dự thi 4 bài thi, gồm 3 bài thi độc lập: toán, ngữ văn, ngoại ngữ.
Và một bài thi tự chọn trong số hai bài thi tổ hợp.
Thí sinh được chọn đăng ký thi cả hai bài thi tổ hợp.
Điểm bài thi cao hơn sẽ được chọn.
Để tính điểm xét công nhận tốt nghiệp.
Tuy nhiên thì thí sinh đã đăng ký dự thi cả hai bài thi tổ hợp.
Bắt buộc phải thi cả hai bài này.
Nếu bỏ một trong hai bài thi.
Thì sẽ bị coi là dự thi không đủ số bài thi và không được xét tốt nghiệp.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.